Từ ngày 29 tháng 3, trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi tại xã Yên Nam.
Thị xã Duy Tiên, các đơn vị địa phương đã và đang khẩn trương triển khai các biện pháp khoanh vùng dập dịch.
Ổ dịch tả lợn châu Phi xảy ra trên đàn lợn 29 con của gia đình ông Nguyễn Văn Tuynh với các triệu.
Chứng sốt, bỏ ăn, cơ thể tím tái. Sau khi mẫu bệnh phẩm lợn có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với virus dịch tả lợn châu Phi, các cơ quan chức năng đã phối hợp với địa phương khẩn trương.
Triển khai các biện pháp phòng chống, không để dịch lây lan. Lợn nhà mình có hiện tượng dịch tả, vì mình không nắm được thì phải báo cơ quan chức năng để cho người ta kiểm định. Tất cả xử lý chuồng trại sau khi xong xuôi thì phải nghỉ thời gian khoảng 4 tháng đến 6 tháng sau mới dám nuôi. Thì chúng tôi đã chỉ đạo cán bộ chuyên môn thành lập đoàn lên rà soát kiểm tra và cho tiêu hủy, phun khử trùng tiêu độc, rồi rắc vôi bột để đảm bảo cho các hộ dân xung quanh.
Các đơn vị địa phương cũng đang tăng cường kiểm tra giám sát tình hình dịch bệnh.
Đẩy mạnh tuyên truyền các biện pháp phòng chống để người chăn nuôi chủ động phòng tránh.